Một đường dây sản xuất tiêu thụ tiền giả quy mô lớn vừa bị Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm.
Phối hợp với công an quận 12, công an quận Hóc Môn và công an tỉnh Bình Thuận triệt phá.
Lực lượng công an đã bắt 4 đối tượng là Hồ Hoàng Long, Hồ Văn Hoàng Giang, Võ Văn Sang và Đặng Thị Minh Thư.
Thu giữ tăng vật là 71 triệu đồng tiền giả mệnh giá 500.000 đồng và 200.000 đồng.
Cùng nhiều hung khí nguy hiểm và một quả lựu đạn.
Từ tháng 10 năm ngoái đến nay, trên Zalo, Facebook, Giang giao bán tiền giả mệnh giá 500.000 đồng.
Với hình thức 4 triệu đồng tiền thật mua 10 triệu đồng tiền giả.
Các đối tượng đã nhiều lần bán tiền giả cho một phụ nữ với tổng cộng là 300 triệu đồng.